Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá các ý kiến của Hội đồng tư vấn rất đa dạng, phong phú, mang tính gợi ý cho chính phủ trong việc điều hành và đề ra giải pháp.
Phó Thủ tướng cũng lưu ý các báo cáo sắp tới trình chính phủ cần đánh giá kỹ hơn về tình hình cải cách môi trường đầu tư kinh doanh và phát triển doanh nghiệp.
Thể hiện được tinh thần bứt phá trong triển khai nghị quyết 0102 về giải pháp phát triển kinh tế xã hội.
Bên cạnh đó, Bộ Tài chính cũng cần chỉ đạo chặt chẽ, yêu cầu các địa phương nghiêm túc hỗ trợ vốn cho quỹ hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa, góp phần vào phát triển kinh tế chung của đất nước.
Tiếp tục chuyến công tác tại Quảng Ngãi.
Chiều nay, đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm bày tỏ sự vui mừng trước sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Ngãi.
Bộ trưởng mong muốn Quảng Ngãi phát huy những tiềm năng thế mạnh, tăng cường hỗ trợ người dân ở miền núi, nông thôn.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá trong quý 1 năm 2019, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã làm tốt công tác nắm tình hình, ngăn chặn kịp thời nhiều vụ việc phức tạp.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Công an tỉnh Quảng Ngãi tập trung công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, tăng cường công tác dân vận gần dân, sát dân.
Phát huy hiệu quả đề án bố trí lực lượng công an chính quy về xã, làm tốt công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Đồng thời chú trọng các giải pháp thực chất trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bộ trưởng Công an Tô Lâm cũng lưu ý, Quảng Ngãi là tỉnh có đông ngư dân cùng tàu thuyền đánh bắt hải sản trên biển.
Vì vậy cần có chính sách thỏa đáng hỗ trợ ngư dân để bà con yên tâm bám biển.
Đồng thời cũng cần tuyên truyền nhắc nhở ngư dân chấp hành pháp luật khi hành nghề trên biển.
Hôm nay tại thủ đô Viêng Chăn, Lào đã diễn ra lễ bàn giao công trình cải tạo và trang bị một phòng kho lưu trữ chuyên dụng của Văn phòng Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Công trình quà tặng của Văn phòng Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam cho Văn phòng Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Công trình phòng kho lưu trữ chuyên dụng được bàn giao lần này có diện tích 120 m.
Phát biểu tại buổi tổng kết công trình, đồng chí Bùi Văn Thạch, Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Biểu dương các tập thể và cá nhân có liên quan của Việt Nam và Lào đã làm việc với tinh thần trách nhiệm cao để hoàn thành công trình, bảo đảm chất lượng đề ra.
Đồng chí Khăm Phả Phim Mạ Sòn, Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, đánh giá công trình rất có ý nghĩa.
Thể hiện trách nhiệm tình cảm của hai văn phòng Trung ương Đảng và quan hệ hữu nghị vĩ đại đoàn kết đặc biệt.
Hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam, Lào.
Cũng trong ngày 28 tháng 3, tại thủ đô Viêng Chăn, Lào, diễn ra hội nghị Bộ trưởng Lao động và Phúc lợi Xã hội Việt Nam Lào lần thứ 6.
Đoàn đại biểu Việt Nam do đồng chí Đào Ngọc Dung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội dẫn đầu.
Tại hội nghị, hai bên thống nhất kế hoạch hợp tác giai đoạn 2019-2025.
Trong đó tập trung vào triển khai hiệu quả hiệp định hợp tác về lao động Việt Nam Lào.
Kết thúc hội nghị, đồng chí Đào Ngọc Dung và đồng chí Khăm Phâng Say Sọm Phâng.
Ký biên bản hội nghị Bộ trưởng Lao động và Phúc lợi Xã hội Việt Nam Lào lần thứ sáu.
Trong đó, hai bên nhất trí tổ chức hội nghị lần thứ bảy vào năm 2021 tại Việt Nam.
Ngay sau hội nghị Bộ trưởng Lao động và Phúc lợi Xã hội Việt Nam Lào lần thứ sáu.
Đã diễn ra lễ trao tặng các huân chương cao quý và kỷ niệm chương cho các đơn vị tập thể của hai bộ.
Có nhiều đóng góp tích cực, hiệu quả vào mối quan hệ đặc biệt hai nước.
Thưa quý vị, ngày 27 tháng 3, Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Thọ đã tổ chức kỳ họp bất thường.
Để bầu hai chức vụ Chủ tịch Hội đồng Nhân dân và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2021-2026.
Hội đồng nhân dân tỉnh Phú Thọ khóa 18 đã biểu quyết miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Tỉnh khóa 18, nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Bùi Minh Châu, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Phú Thọ.
Biểu quyết cho thôi nhiệm vụ đại biểu Hội đồng nhân dân đối với ông Hoàng Dân Mạc.
nguyên chủ tịch hội đồng nhân dân tỉnh khóa mười tám nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Hội đồng nhân dân tỉnh Phú Thọ đã bầu ông Bùi Minh Châu, Bí thư Tỉnh ủy.
Giữ chức Chủ tịch Hội đồng nhân dân tỉnh Phú Thọ, bầu ông Bùi Văn Quang.
Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, giữ chức Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ khóa 18, nhiệm kỳ.
Hội đồng nhân dân tỉnh Phú Thọ cũng đã thông qua một số nghị quyết về công tác nhân sự.
Và phê duyệt chủ trương đầu tư một số dự án trọng điểm của tỉnh.
Tại kỳ họp bất thường Hội đồng Nhân dân tỉnh Thái Nguyên khóa 18 với hình thức bỏ phiếu kín.
Đại biểu tán thành bầu ông Dương Văn Lượng, Chánh Văn phòng Tỉnh ủy.
giữ chức phó chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh thái nguyên nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Tại kỳ họp này, Hội đồng nhân dân tỉnh Thái Nguyên quyết định điều chỉnh bổ sung kế hoạch đầu tư.
công trung hạn nguồn vốn ngân sách nhà nước giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Quyết định chủ trương đầu tư dự án đường đô thị dọc sông Công, thành phố Sông Công.
Theo hình thức PPP, hợp đồng xây dựng chuyển giao BT, phê duyệt chủ trương đầu tư dự án xây dựng tháp.
Anten truyền hình tỉnh, hỗ trợ khoảng 7 tỷ đồng cho tỉnh Luông Pha Băng.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào để xây dựng công trình hữu nghị về giáo dục. Xin được chuyển sang tin tức quốc.
Tế. Thưa quý vị, Ủy ban bầu cử Thái Lan đã bất ngờ công bố kết quả kiểm phiếu của cuộc tổng tuyển cử.
Diễn ra vào ngày 24 tháng 3 vừa qua.
Theo đó, đảng ủng hộ chính phủ hiện tại Palang Pracharat đã giành nhiều số phiếu bầu nhất.
Trong khi đảng Vì nước Thái đối lập về thứ nhì.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Thái Lan.
Theo Ủy ban bầu cử Thái Lan, đảng Palang Pracharat giành được hơn 8,4 triệu phiếu bầu.
Đảng Pheu Thái giành khoảng 7,9 triệu phiếu, Đảng Tương lai mới giành hơn 6,9 triệu phiếu.
Tỷ lệ cử tri đi bầu là 74,69%, tỷ lệ phiếu hỏng là 5,57%, tương đương cuộc bầu cử năm 2000.
Tỷ lệ phiếu không là 1,5.
Như vậy, đảng Palang Pracharat ủng hộ đương kim Thủ tướng Prayut Chan-o-cha liên nhiệm.
Là đảng giành nhiều phiếu bầu nhất.
Trong khi đảng Pheu Thái, đảng giành nhiều ghế hạ nghị sĩ nhất theo đơn vị bầu cử, lại đứng ở vị trí thứ hai.
Số phiếu bầu này sẽ được dùng để tính số ghế hạ nghị sĩ theo danh sách đề cử mà mỗi đảng sẽ giành được.
Hiện Palang Pracharat đã có 97 ghế hạ nghị sĩ theo đơn vị bầu cử.
Trong khi đảng Pheu Thái thân cựu Thủ tướng Thaksin được 138 ghế.
Đây là kết quả toàn phần đầu tiên của cuộc bầu cử được công bố.
Kết quả công bố trước đó dựa trên hơn 95% số phiếu đã được kiểm.
Tuy nhiên, theo Ủy ban bầu cử Thái Lan.
Kết quả cuộc bầu cử sẽ chưa được phê chuẩn tới ngày 9 tháng 5.
Vì cơ quan bầu cử cần thời gian xử lý các khiếu kiện liên quan.
Ủy ban bầu cử này cho biết đã tiếp nhận 186 khiếu nại liên quan tới cuộc bầu cử hôm 24 tháng 3.
Tuấn Anh, phóng viên Đài Truyền hình Nhân dân đưa tin tại Bangkok, Thái Lan.
Các quan chức Mỹ và Trung Quốc đã bắt đầu vòng đàm phán mới nhằm chấm dứt cuộc chiến thương mại.
Giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Cả hai bên đều phát đi những tín hiệu lạc quan, song kết quả cuối cùng vẫn rất khó đoán định.
Phát biểu trước thềm cuộc đàm phán, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường tuyên bố.
Ông không cho rằng có bất kỳ sự suy giảm lòng tin nào giữa hai nước.
Và nhấn mạnh cả hai nước cần nỗ lực để ngăn chặn điều đó xảy ra.
Ông Lý Khắc Cường cũng bày tỏ hy vọng cuộc đàm phán có thể đạt kết quả.
Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Hạc sẽ tiến hành đàm phán với đại diện thương mại Mỹ Robert Lighthizer.
Và Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin.
Dự kiến vòng đàm phán mới sẽ kéo dài đến hết ngày 29 tháng 3.
Trong khi đó, Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin cho biết.
Ông và đại diện Lighthizer hướng tới các cuộc đàm phán xây dựng tại Bắc Kinh lần này.
Hai bên đã đạt được tiến triển trong tất cả các lĩnh vực.
Với sự chuyển biến chưa từng có về chuyển giao công nghệ ép buộc.
Một vấn đề mà trước đây không bên nào muốn đề cập cả về phạm vi lẫn nội dung chi tiết.
Văn phòng Ngoại giao Pakistan tuyên bố, tính đến thời điểm hiện tại vẫn chưa phát hiện.
Mối liên hệ giữa những phiến quân bị bắt giữ trong chiến dịch truy quét gần đây.
Với vụ tấn công liều chết tại khu vực Kashmir do Ấn Độ kiểm soát hồi tháng trước.
Trước đó, phía Ấn Độ cũng đã cung cấp cho giới chức Pakistan danh sách 90 người.
Nghi là phiến quân và 22 vị trí được cho là trại huấn luyện.
Theo văn phòng ngoại giao Pakistan, nhà chức trách đang tiến hành điều tra 54 đối tượng bị bắt giữ.
Nhưng đến nay chưa phát hiện chi tiết nào có liên quan đến vụ tấn công tại Kashmir.
Tương tự, lực lượng chức năng cũng điều tra 22 địa điểm trên.
Và kết luận những trại huấn luyện này.
Không tồn tại. Pakistan sẵn sàng cho phép quan chức Ấn Độ.
Đến thị sát những địa điểm trên nếu nhận được yêu cầu.
Bộ Ngoại giao Pakistan cũng thông báo đã chia sẻ các kết quả điều tra sơ bộ với chính phủ Ấn Độ.
Sau khi xem xét bản báo cáo của phía Ấn Độ về vụ đánh bom tại Pulwama.
Islamabad cho biết sẽ tìm kiếm thêm bằng chứng từ New Delhi để phục vụ công tác điều tra vụ đánh bom này.
Tuy nhiên, chính phủ Ấn Độ khẳng định có bằng chứng không thể chối cãi.
Về sự dính líu của Pakistan trong vụ việc.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.